2 triệu đồng thì có thể bị xử phạt vi phạm hành chính. Còn trong trường hợp mà nếu anh dùng thủ đoạn gian dối để anh chiếm đoạt cái số tiền mà đủ yếu tố cấu thành hình sự thì anh bị xem là tội phạm. Và ở đây đối với những cái hành vi lừa đảo qua mạng internet này, dùng mạng viễn thông, mạng internet này còn có thể chịu hình thức tăng nặng là gì? Sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để phạm tội hay là dùng thủ đoạn xảo quyệt để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì theo Bộ luật Hình sự, khung nhẹ nhất cũng là từ 6 tháng đến 3 năm.
Và nếu số tiền chiếm đoạt mà từ 500 triệu đồng trở lên thì có thể phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất lên tới chung thân.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức về chính sách bảo hiểm và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia qua các kênh.
Cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các trang mạng xã hội của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, fanpage Facebook tên Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Zalo Official Account, ứng dụng VSSID Bảo hiểm xã hội số, số hotline 1900 9066.
Triệu đồng. Trong tổng số 4.430 người lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn Pongen Việt Nam đã thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động.
Người được nhận hỗ trợ cao nhất từ công ty là 421 triệu đồng, người thấp nhất là 15 triệu đồng và mức bình quân công nhân nhận hỗ trợ là 150 triệu đồng một người lao động.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Polygen Việt Nam, do khó khăn về đơn hàng, công ty dự kiến sẽ chấm dứt hợp đồng lao động với hơn 5.700 lao động, tương đương hơn 10% tổng số.
50.500 lao động của công ty trước thời điểm Covid-19 bùng phát.
Trong đó, công ty tổ chức hai đợt gặp người lao động để thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động vào ngày 20 tháng 5 và 3 tháng 6.
Về chế độ chi trả trợ cấp thôi việc, công ty sẽ chi trả cho toàn bộ thời gian người lao động làm việc tại công ty.
Bao gồm cả những năm người lao động đã tham gia bảo hiểm thất nghiệp từ ngày 1 tháng 1 năm 2009 đến nay.
Cứ mỗi năm 0,8 tháng tiền lương.
Bình quân 6 tháng tiền lương theo hợp đồng lao động trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Kể từ ngày hai bên đạt thỏa thuận đến khi chấm dứt hợp đồng, người lao động sẽ không đến làm việc.
Nhưng vẫn được công ty trả lương, đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đầy đủ.
Trả tiền lương cho những ngày nghỉ hàng năm mà người lao động chưa nghỉ hoặc nghỉ chưa hết số ngày nghỉ hàng năm theo quy định.
Liên quan đến tiến độ thực hiện tháo dỡ khó khăn vướng mắt tại 156 dự án bất động sản của 100.
Nhà đầu tư trên địa bàn thành phố, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có yêu cầu các đơn vị rà soát.
Giải quyết dứt điểm các kiến nghị của Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm Horea.
Để đảm bảo việc giải quyết các vướng mắc đạt hiệu quả thiết thực.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị chủ động rà soát, giải quyết dứt điểm các chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Liên quan đến các kiến nghị của HoREA. Trong đó tập trung xử lý các vướng mắc thuộc thẩm quyền giải quyết của các sở ngành.
Đối với các khó khăn vướng mắc thuộc thẩm quyền của thành phố hoặc bộ ngành trung ương.
Thì khẩn trương báo cáo, tham mưu hướng giải quyết, có văn bản phản hồi chính thức số liệu kết quả hồ sơ dự án đã giải quyết.
Cho hiệp hội và các doanh nghiệp liên quan được biết với tinh thần chia sẻ và công khai minh bạch.
Dự kiến, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có buổi làm việc với hiệp hội về các nhóm dự án có vướng mắc vào tháng 6 năm nay.
Trước đó, ngày 10 tháng 5, Sở Xây dựng cho biết trong 5 văn bản Hiệp hội kiến nghị.
Sở đã tổng hợp và phân chia thành 148 dự án với 189 kiến nghị.
Tuy nhiên đến nay, Sở chỉ nhận được phản hồi trả lời kiến nghị của 7 sở, còn Sở Tài nguyên và Môi trường chưa có phản hồi.
Do đó, Sở kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố giao trách nhiệm cho từng sở ngành giải quyết vướng mắc theo nhóm đã được phân.
Và không chuyển cho sở khác giải quyết.
Theo báo cáo quý 1 năm.
2023, lợi nhuận của các công ty niêm yết nhóm nông nghiệp chưa có sự đồng thuận.
Và khi kết quả kinh doanh có phần ảm đạm nhưng giá cổ phiếu lại có xu hướng tăng mạnh.
Bất kể thị trường chung có nhiều biến động.
Quý 1 năm 2023, doanh thu của công ty cổ phần tập đoàn Dabaco mã DBC đạt hơn 2.300 tỷ đồng.
Giảm gần 18% so với cùng kỳ và lỗ sau thuế hơn 320 tỷ đồng.
Công ty cổ phần nông nghiệp BAF, mã BAF có doanh thu.
816 tỷ đồng, chỉ bằng phân nửa và lợi nhuận 3,9 tỷ đồng, giảm hơn 22 lần so với cùng kỳ.
Tuy kết quả kinh doanh có phần ám đạm, nhưng giá cổ phiếu lại diễn biến tích cực.
Tính đến nay, các mã DBC, BAF và MML hiện đã tăng lần lượt là 70%, 60% và 30% từ đáy tháng 11 năm.
Tương tự, công ty cổ phần tập đoàn Lộc Trời, mã LTG có doanh thu tăng nhẹ nhưng lại lỗ sau thuế hơn 80 tỷ đồng.
Công ty cổ phần nông nghiệp công nghệ cao Trung An, mã.
Ghi nhận doanh thu giảm nhẹ, nhưng lợi nhuận chỉ còn 8,5 tỷ đồng, tương ứng 30% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, cổ phiếu TAR và LTG đã tăng lần lượt là 100% và 64% từ đáy tháng 11 năm.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp cao điểm hè năm 2023, hãng hàng không Vietjet.
Vừa khai trương đường bay thẳng giữa Hà Nội và Phuket, Thái Lan từ ngày 19 tháng 5.
chuyến bay khởi hành từ hà nội đến phuket thái lan từ ngày mười chín tháng năm
hàng khởi hành từ hà nội lúc mười một h ba mươi và hạ cánh tại phuket lúc mười bốn h bốn mươi
Chiều ngược lại khởi hành từ Phuket lúc 15 h 45 và hạ cánh tại Hà Nội lúc 18 h 35 phút hàng ngày.
Với đường bay thẳng mới này sẽ giúp người dân tại trung tâm kinh tế du lịch lớn nhất tại khu vực gần.
Hơn bao giờ hết. Vào mùa hè, Phuket là điểm đến không thể bỏ qua khi du khách đến với xứ sở chùa.
Vàng. Từ Phuket, du khách cũng có thể nhanh chóng đến với các hòn đảo nổi tiếng khác như Koh Phi Phi.
Koh Samui. Bên cạnh đó, người dân tại đây cũng có thể dễ dàng đến thăm thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Nổi tiếng với hình ảnh 36 phố phường, một thành phố hài hòa với sự hiện đại pha trộn với nét cổ kính.
Hiện tại, Vietjet là hãng hàng không có nhiều đường bay nhất kết nối Việt Nam với Thái Lan.
Phục vụ người dân và du khách di chuyển dễ dàng từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Lạt, Phú Quốc.
Đến Bangkok, Chiang Mai, Phuket. Trong bối cảnh kinh tế khó khăn, ngành ngân hàng đã có nhiều biện pháp để giúp người dân và doanh nghiệp như thông tư 02 năm 2023 về cơ cấu lại thời.
Hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ cùng gói hỗ trợ lãi suất 2% trị giá 40.000 tỷ đồng. Tuy nhiên, hiện tại các biện pháp này chưa được ứng dụng kỳ vọng vì doanh nghiệp vẫn gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Đến hết quý 1 năm 2023, tín dụng đạt gần 4,3 triệu tỷ đồng, chiếm gần 35% dư nợ toàn quốc.
Tăng 1,72% so với cuối năm 2022, nhưng thấp hơn mức tăng chung của cả nước là 2,5%.
Tăng trưởng kinh tế khu vực đang có xu hướng chậm lại và thấp hơn cả nước.
Theo nhiều lãnh đạo các tỉnh thành và doanh nghiệp, vấn đề khó tiếp cận vốn do điều kiện quá khắt khe.
Và lãi suất cao.
Nhằm hỗ trợ để giải quyết khó khăn của doanh nghiệp, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục điều hành tăng trưởng tín dụng.
Theo chỉ tiêu định hướng 14% đến 15% cả năm 2023, chỉ đạo các ngân hàng hướng tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất.
Kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên.
Về điều hành lãi suất, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục khuyến khích các tổ chức tín dụng tiết giảm chi phí.
Giãn mặt bằng lãi suất cho vay nhằm hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh. Hiện nay các gói chính sách đã được ban hành.

để tạo tiền đề đồng tiền đồng tiền
Tục tập trung vốn cho các dự án hạ tầng giao thông để tạo tiền đề, động lực thúc đẩy phát triển kinh tế khu vực phía Nam, chỉ đạo các tổ chức tín dụng chủ động xây dựng các chương trình, gói sản phẩm tín dụng với lãi suất hợp lý.
Tăng khả năng tiếp cận vốn, đẩy mạnh triển khai các chương trình tín dụng, góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế hợp lý.
tổ chức tính dụng tiết giảm lực thúc đẩy phát triển kinh tế khu vực phía nam chỉ đạo các tổ chức tính dụng tư vốn đề đồng tiền đồng tiền góp phần ổn định kinh tế hợp lý
tăng khả năng tiếp cận vốn đề đẩy phần ổn định kinh tế hợp lý

Thời gian gần đây, nhiều người dùng nhận được các tin nhắn rác chứa tên thương hiệu.
SMS brand name mạo danh các ngân hàng.
Hoặc có nội dung khiêu dâm nhằm kích thích người dùng truy cập đường link để xem nội dung.
Từ đó cài phần mềm độc hại hoặc đánh cắp thông tin tài khoản ngân hàng.
Mật khẩu Zalo, Facebook để phục vụ mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài tin nhắn từ sim rác, tội phạm đã tạo ra các trạm phát sóng BTS giả.
Có thể phủ sóng trong khoảng 2 km và gửi đi cùng lúc hàng nghìn tin nhắn rác lừa đảo người dùng.
Thì như vậy chúng ta có thể nhận thấy rằng là bởi vì nó có cái brand name là.
Là mang cái số hiệu của cái nhà cung cấp dịch vụ trước đó mà chúng ta đã từng nhận được tin nhắn.
Vì vậy cho nên là cái việc mà không đề phòng của người sử dụng là.
Rất là dễ đến cái việc là chúng ta sẽ bị có thể lợi dụng và lừa đảo.
Thường thì các nhóm lừa đảo gian lận này họ sẽ có một cái bộ phát sóng BTS di động.
Họ kiếm những cái nơi đông dân cư vào đấy.
họ sẽ phát cái gợi điện thoại họ sẽ phát cái gợi điện thoại
SMS cho tất cả các đối tượng mà sử dụng điện thoại di động trong cái khu vực phủ sóng.
Và sau đó là sẽ dẫn dắt người dùng đi cung cấp những cái thông tin về tài khoản ngân hàng.
Có thông tin về số tài khoản để từ đó dẫn đến cái hành vi trục lợi và lừa đảo.
Theo các chuyên gia, tin nhắn giả brand name dễ đánh lừa người dùng hơn so với tin nhắn từ sim rác.
Và thường đi kèm một đường link.
Nếu người dùng làm theo hướng dẫn, các đối tượng sẽ lấy cắp mã OTP.
Sau đó thực hiện lệnh chuyển tiền trên hệ thống của ngân hàng.
Khiến cho người dùng bị mất tiền ngay lập tức.
Ngoài ra, người dùng còn có nguy cơ bị mất các thông tin cá nhân, tài khoản mạng xã hội.
Hoặc bị cài mã độc chiếm quyền điều khiển, theo dõi điện thoại.
Chỉ cần gắn thích đối tượng thích gắn cái tên nào vào cái nguồn gửi.
Thì cái người nhận trên máy di động có thể nhìn thấy là cái tên đấy hiển thị.
Ở trên máy di động của người nhận.
Việc này nó có cái tác hại rất là.
đối với người dân cũng như là
Đối với người dân cũng như là.
Nhà nước, đối tượng có thể sử dụng cái hệ thống này.
Để phát các bản tin giả mạo các tổ chức cá nhân, các ngân hàng.
Các cơ quan chẳng hạn như là tòa án, như công an, như viện kiểm sát.
Và cơ quan chức năng khác để lừa đảo người dân.
Các đối tượng đã thực hiện hàng trăm vụ giả mạo.
Với số lượng người bị hại thì rất lớn.
Thì ngoài thiệt hại về mặt kinh tế.
Còn ảnh hưởng lớn đến uy tín, đến hoạt động bình thường của các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Theo các chuyên gia trong ngành luật.
Hành vi của các đối tượng dùng trạm phát sóng BTS giả là rất tinh vi và nguy hiểm.
Vi phạm tội xâm nhập trái phép vào mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Theo Bộ luật Hình sự.
Và có hành vi xâm phạm đến quyền tài sản cá nhân.
Cần phải xử lý nghiêm minh.
Tại điểm C khoản 2.
Và điểm C khoản 3.
Điều 289 Bộ luật Hình sự.
Cũng có quy định về cái tình tiết.
Định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Là thu lợi bất chính.
Từ 200 triệu đồng.
Đến dưới 500 triệu đồng.
Thu lợi bất chính.
Triệu đồng trở lên.
Tuy nhiên, nếu cái hành vi phát tán.
Tin nhắn giả mạo.
Để lừa đảo.
Mà có đầy đủ các cái yếu tố.
Cấu thành cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì các đối tượng.
Sử dụng cái trạm giả BTS.
Để phát tán tin rác.
Để lừa đảo có thể.
Bị xử lý hình sự thêm về tội danh này.
Tùy theo cái hành vi.
Mà có thể bị xử lý hình sự.
Với cái khung hình phạt.
Là cải tạo.
Không giam giữ.
Đến 3 năm.
Hoặc phạt tù lên đến 20 năm.
Mà thậm chí cái mức án cao nhất là chung thân.
Khuyến cáo tới người dân.
Hết sức cảnh giác trước loại tội phạm này.
Không được truy cập các đường link lạ.
Không cung cấp các thông tin cá nhân.
Như tài khoản ngân hàng, mã OTP, mật khẩu.
Để tránh bị kẻ gian sử dụng.
Chiếm đoạt tài sản.
Định kỳ thay đổi và sử dụng mật khẩu mạnh.
Để đăng nhập tài khoản ngân hàng.
Nhất là internet banking, mobile banking.
Có biện pháp quản lý, bảo mật các thông tin quan trọng trên.
Khi nhận được các tin nhắn.
Nghi vấn không rõ ràng.
Người tiêu dùng có thể trực tiếp gọi lên tổng đài.
Chăm sóc khách hàng của các ngân hàng.
Để kiểm tra thông tin.
Trước các thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi.
Của các đối tượng, cơ quan công an khuyến cáo.
Người dân khi nhận được các tin nhắn.
Cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần lưu lại bằng chứng, cung cấp bằng chứng.
Tới cơ quan công an gần nhất để đề nghị xử lý vi phạm.
Theo pháp luật.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.